Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa có báo cáo gửi Ủy ban Kinh tế Quốc hội khóa 14 về tiến độ thực hiện dự án thu hồi đất, bồi thường hỗ trợ tái định cư dự án sân bay Long Thành.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai, thì quý 2 năm 2021 sẽ bàn giao toàn bộ mặt bằng phục vụ cho dự án.
Hiện trong phạm vi 5.000 ha xây dựng sân bay, tỉnh đã hoàn thành thu hồi đất hơn 1.800 ha và chi gần 930 tỷ đồng bồi thường hỗ trợ.
Đối với các tổ chức cần bồi thường còn lại thì trong tháng 5 này sẽ hoàn thành công tác thu hồi đất.
Dự kiến tháng 8, tỉnh sẽ bàn giao đất tái định cư cho người dân.